Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Thành phố Hà Nội đã triển khai các biện pháp cấp bách trong phòng chống dịch.
Tuy nhiên, trong những ngày qua thì vẫn có một bộ phận nhỏ người dân chưa thực hiện nghiêm.
Tình trạng tập trung đông người tại một số nơi vẫn tiếp diễn.
Và hàng ngày vẫn có hàng ngàn người từ các địa phương khác trở về thành phố.
Mang theo nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Để thực hiện các công điện chỉ thị của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố đã ban hành.
Chủ động kiểm soát nguy cơ cao lây nhiễm và bùng phát dịch bệnh trong cộng đồng.
Nâng cao ý thức người dân trong việc tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Từ ngày 22 tháng 7, Sở Thông tin và Truyền thông triển khai tiếp nhận phản ánh của người dân.
Thông qua các kênh sau đây.
Hòm thư phản ánh nguy cơ covid mười chín.
Địa chỉ https://antoancovid.vn/phananhhn.
Quý vị và các bạn có thể theo dõi ở trên màn hình. 2.
Tài khoản Zalo Sở Thông tin và Truyền thông tp Hà Nội.
Chuyên mục Phản ánh Covid.
Đường dây nóng.
Theo ông Nguyễn Thanh Liêm, Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội.
Bằng những kênh tiếp nhận trên, người dân có thể phản ánh những sai phạm trong công tác phòng chống dịch.
Việc chấp hành các biện pháp phòng chống dịch trong cộng đồng.
Nguy cơ tiếp xúc các ca bệnh xuất hiện trong cộng đồng.
Thông tin không đúng sự thật.
Qua đó giúp các cơ quan chức năng của thành phố kịp thời xử lý mọi tình huống.
Trong thời gian ngắn nhất, giảm thiểu tối đa.
Các nguy cơ lây nhiễm, đảm bảo an toàn cho người dân.